Hôm qua 17 tháng 10, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 vừa cho biết đơn vị đang tìm chủ sở hữu của 3.000 tấn quặng titan phát hiện trên tàu Tiến Phát 18 BSL.
Trước đó vào lúc 19 h 40 phút ngày 1 tháng 10, qua kiểm tra lực lượng cảnh sát biển phát hiện tàu Tiến Phát 18 BSL thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Nam Ninh đang chở 3.000 tấn quặng.
Nhưng toàn bộ giấy tờ đều là bản phô tô không có giá trị pháp lý.
Qua đó, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi vận chuyển hàng hóa không đầy đủ giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ tăng vật phương tiện vi phạm để điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đề nghị tổ chức cá nhân nào là chủ sở hữu, người quản lý, đại diện hợp pháp của lô hàng.
Mang toàn bộ bản gốc của hồ sơ giấy tờ để chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa trên đến Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 để giải quyết.